Ngày lễ Giáng sinh không chỉ là niềm vui của riêng bà con theo đạo Công giáo.
Mà còn là ngày hội của nhiều người cùng hưởng không khí nhộn nhịp, lộng lẫy đèn hoa.
Từ những nhà thờ xóm đạo, ghi nhận tại tỉnh Đắk Lắk.
Xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Có hơn 60% bà con theo đạo và chủ yếu sinh hoạt tại giáo sứ Châu Sơn.
Gần đến ngày Noel, các công việc chuẩn bị đón Giáng sinh như làm hang đá.
Trang trí cây thông tại nhà thờ đã được hoàn tất.
Riêng từng thôn, các công việc trang trí cuối cùng cũng đang được nhanh chóng hoàn thiện.
Mỗi hộ gia đình cũng góp phần vào bức tranh chung ấy khi kết đèn hoa. Thì chúng tôi cùng chuẩn bị làm hang đá, rồi cây thông, trang hoàng cây thông và cái về một tí ẩm thực để chuẩn bị cho đêm vòng Noel.
Chung với tinh thần mừng Noel của cả nước và trong cái tinh thần là hòa hợp dân tộc thì chúng tôi cũng rất được Đảng và Nhà nước quan tâm.
Cũng như là tạo điều kiện cho chúng tôi được tổ chức lễ Noel 2016 rất là thành công.
Và với cái tinh thần là bà con nô nức để đón mừng Chúa Giáng sinh.
Thì bà con đã chuẩn bị và trong cái khâu chuẩn bị này.
Thì bà con là hết sức là nhiệt tình để làm sao cho cái quang cảnh cái ngày lễ Noel.
Lễ Giáng sinh năm 2016 một cách là thành công tốt đẹp.
Thời điểm này năm trước.
Nhiều gia đình thuộc các xóm đạo đã trang trí hang đá cây thông Noel.
Và nhiều vật trang trí khác tại nhà.
Nhưng năm nay không khí có vẻ trầm lắng hơn do mưa lớn kéo dài.
Tuy nhiên, với sự quan tâm của chính quyền xã thôn.
Bà con giáo dân tại đây đã sẵn sàng chờ đón Giáng sinh an lành.